Trong đợt mưa lũ kéo dài do ảnh hưởng của cơn bão số 12 vừa qua, trên địa bàn huyện miền núi Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã xảy ra nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng.
Bão lũ đi qua đã khiến hơn 144 hộ dân ở huyện miền núi Quảng Nam lâm vào cảnh màn trời chiếu đất.
Sau khi nhận được thông tin này, Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh và Sư đoàn 315 về tận địa phương giúp dân ổn định cuộc sống.
Với tinh thần quyết tâm để người dân sớm ổn định cuộc sống, Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã phân công Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Phụ trách việc tháo dỡ nhà cửa, vận chuyển về khu tái định cư Khe Chữ, cách nơi ở cũ khoảng 3 km.
Còn sư đoàn 315 phụ trách đào đắp nền nhà, dựng lại nhà cửa và cải tạo đồng ruộng.
Sự có mặt kịp thời của các lực lượng bộ đội đã làm người dân vơi đi bớt khó khăn do mưa lũ gây ra.
Vai trò của các lực lượng sư đoàn 315 cũng như.
Các lực lượng bộ đội của huyện như của tỉnh đã trực tiếp rất là cần thiết đối với người dân.
Họ rất là cần, như là cần vận chuyển, gỡ nhà này, dựng nhà để làm nền.
Họ rất là yêu cầu về vấn đề đó.
Bộ đội thì trực tiếp ở đây cũng vận động đến từng nhà, từng hộ dân để họ cùng bộ đội.
Họ cũng dựng nhà, dựng lại sắp xếp chỗ ở cho người dân đảm bảo, họ rất là mừng.
Trong gần một tháng qua, cùng với giúp dân dựng lại nhà ở.
Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã chỉ đạo các đơn vị chia sẻ lương thực, thực phẩm với bà con.
Tổ chức khám chữa bệnh, phun thuốc phòng bệnh.
Động viên giúp người dân vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống và sản xuất.
Đến nay, các đơn vị ở quân khu đã đến thăm hỏi, trao tặng quà, hỗ trợ người dân.
Với số tiền là hơn 150 triệu đồng.
Đến giờ này chúng tôi đã thực hiện san ủi được 9 cái nền nhà.
Và tiến hành xây dựng.
Lắp ráp một cái nhà đã hoàn thành.
Ngoài công việc đó thì chúng tôi đã tiến hành làm công tác dân vận.
Khám chữa bệnh được 80 lượt người.
Và đang tiến hành là phun thuốc.
Khử trùng các khu vực của doanh trại ở.
Cũng như là các hộ dân ở khu vực thôn 2 xã Trà Văn.
Việc giúp nhân dân ổn định đời sống.
Nó trở thành mệnh lệnh không chỉ của cấp trên với cấp dưới mà.
Còn mệnh lệnh từ trong trái tim của mỗi người chiến sĩ.
Nên chúng tôi sẽ cố gắng động viên anh em cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Và bà con để thực hiện đúng cái kế hoạch mà quân khu đã đề ra.
Chúng tôi xác định với anh em là không đợi bà con yêu cầu.
Mà chúng ta phải tiếp cận bà con và tìm việc để làm.
Cái nào làm được là phải làm, làm thế nào cùng với bà con để sớm ổn định.

Trong những ngày qua, dù ở khu vực miền núi Quảng Nam có mưa lớn.
Nhưng cán bộ chiến sĩ sư đoàn 315 và Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Quảng Nam.
Vẫn đang khẩn trương đẩy nhanh tiến độ thi công nhằm giúp các hộ dân trong diện di rời.
Ở xã Trà Vân, huyện Nam Trà My sớm ổn định nơi ăn trốn ở và tổ chức lại sản xuất.
Có thể nói rằng việc giúp dân dựng lại nhà ở và khôi phục lại sản xuất của cán bộ chiến sĩ quân khu 5.
Là việc làm đầy ý nghĩa, thể hiện tình cảm sâu sắc giữa quân và dân ta trong lúc thiên tai bão lũ.